Trú tại thị trấn Yên Bình, huyện Yên Bình, tỉnh Yên Bái về tội giết người, hiếp dâm và cướp tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 1 tháng 11 năm 2014, sau khi chấp hành án phạt tù tại trại giam Đại Bình, trên đường về nhà Hải.
Đã đột nhập vào nhà bà Trương Thị Sáu ở thôn 2, xã Madagui, huyện Đạ Huai, tỉnh Lâm Đồng, dùng dao đâm anh Thạch Văn Hải là con trai bà Sáu.
Và đã hiếp dâm và sát hại bà Sáu, cướp tài sản trong nhà gồm điện thoại, xe máy để tẩu thoát.
Với những hành vi trên, Tòa án Nhân dân tối cao đã tuyên án tổng cộng là tử hình cho 3 tội danh giết người, hiếp dâm và cướp tài sản đối với Nguyễn Minh Hải.